Với hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, Hoàng Thế Anh trú tại huyện Thanh Miện và Nguyễn Văn Nguyên trú tại thành phố Chí Linh đã bị Tòa án Nhân dân thành phố tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử vào ngày hôm nay 20 tháng 8.
Từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, hai đối tượng đã 3 lần tổ chức cho 14 người Việt Nam trốn sang Campuchia bằng đường biển và đường bộ để hưởng lợi số tiền 231 triệu đồng.
Tại phiên tòa thì các bị cáo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Căn cứ các quy định của Bộ luật Hình sự, Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Thế Anh 8 năm 6 tháng tù, Nguyễn Văn Nguyên 7 năm 9 tháng tù cùng về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự Võ Thanh Nhàn trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
trước đó nhàn đã bị lực lượng công an tỉnh đồng nai đưa ra xét xử
Quả tang Nhàn khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 3 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy có trọng lượng khoảng 300 g, 6 viên nén nghi là thuốc lắc và nhiều tang vật khác.
Nhàn khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh để sử dụng. Hiện vụ việc được công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều ngày hôm nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã tổ chức lặn tìm nam thanh niên nghi nhảy cầu xuống dòng sông Bé mất tích vào trưa cùng ngày.
Dân phát hiện một nam thanh niên nhảy cầu từ xuống dòng sông Bé và chìm xuống dòng sông mất tích. Nạn nhân để lại một chiếc xe máy màu đỏ. Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ triển khai phương án tìm kiếm nạn nhân.
Qua xác minh thì nạn nhân là Phan Thanh Nam, 24 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Hiện công tác tìm kiếm vẫn đang được các lực lượng chức năng tích cực triển khai.
Chiều ngày hôm nay thì một chiếc xe khách chở 34 người lưu thông trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây, đoạn qua km 5+300 thuộc xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã bốc cháy dữ dội.
Thời điểm trên thì xe khách 51B18999 do tài xế Hồ Xuân Vinh điều khiển đang lưu thông thì phát hiện lửa bốc lên từ phía sau xe rồi bùng phát dữ dội.
Tài xế và 34 hành khách đã kịp thoát ra ngoài an toàn.
Lực lượng công an đã có mặt tại để.
Điều tiết giao thông và tiến hành chữa cháy.
Trước đó thì sáng cùng ngày cũng trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây, đoạn qua địa phận tỉnh Đồng Nai, một chiếc xe tải cũng đã bị cháy rụi hoàn toàn, không có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân hai vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị khán giả, Vu Lan bắt nguồn từ sự tích về bậc đại hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát, nhờ sự hợp lực của chư tăng khắp mười phương để cứu mẹ mình ra khỏi kiếp ngạ quỷ.
Với truyền thống văn hóa hiếu nghĩa.
Uống nước nhớ nguồn của dân tộc và tín ngưỡng tâm linh thờ cúng tổ tiên của người Việt Nam, ngày lễ Vu Lan của đạo Phật đã hòa quyện với triết lý tục thờ cúng ngày rằm tháng 7 âm lịch, hình thành lễ Vu Lan báo hiếu.
Tuy nhiên, khi đời sống xã hội ngày càng phát triển, các gia đình cũng chú trọng hơn trong việc cúng bái.
Vì vậy, ngày lễ Vu Lan đang bị nhiều yếu tố mê tín dị đoan, thậm chí là biến tướng sai với văn hóa truyền thống.
Vậy lễ Vu Lan có ý nghĩa tốt đẹp như thế nào? Nên thực hành ra sao? Đây cũng là nội dung chính trong tiểu mục Văn hóa ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị khán giả, theo quan niệm dân gian, tháng 7 âm lịch là tháng Vu Lan báo hiếu và.

Truyền tụng qua nhiều đời rằng tháng xá tội vong nhân là thời điểm Diêm Vương mở cửa quỷ môn để cô hồn được trở về với dương thế.
Vì thế trong những ngày tháng 7 âm lịch, rất nhiều gia đình bày biện mâm cúng như cháo, gạo, muối hay vàng mã để các cô hồn không nơi nương tựa có cái ăn, có cái tiêu mà không quậy phá gia chủ.
Thậm chí có gia chủ còn đặt nhiều tiền thật với quan niệm càng nhiều người giành giật đồ cúng thì gia chủ càng làm ăn phát đạt và may mắn.
Chính vì điều này đã phần nào làm méo mó nét đẹp văn hóa và gây mất an ninh trật tự.
Những hình ảnh này đã không còn xa lạ với người dân tại thành phố Hồ Chí Minh vào dịp rằm tháng 7 âm lịch.
Đó là những mâm cỗ cúng cô hồn bao gồm gà, lợn quay, cháo, bỏng, vàng mã và cả tiền thật với nhiều mệnh giá khác nhau.
Sau đó sẽ để cho đám đông tranh cướp đồ cúng và tiền.
Theo quan niệm của một bộ phận nào đó, càng nhiều cô hồn giật đồ cúng thì gia đình đó càng trở nên.
Thịnh vượng giàu có. Thế nên, thay vì ngăn cản, họ càng cổ vũ khuyến khích cho những hành vi tranh giành hỗn loạn đó. Cái đồ vàng mã hay là những cái việc là đưa ra nhiều tiền thật hay là những cái cách bài trí nhiều khi là khoe khoang hào nhoáng ấy, nó không giúp cho chúng ta thực hiện được những cái điều mà theo.
Đúng cái giá trị truyền thống. Chính vì thế nên là chúng ta cần phải nâng cao nhận thức của tất cả mọi người để cho mọi người hiểu rõ hơn về những cái giá trị, về những cái yếu tố đạo đức nằm đằng sau cái tục cúng rằm tháng 7.
Để từ đó thì chúng ta có một cái ứng xử phù hợp hơn.
Mặc dù chính quyền địa phương nhiều nơi ra lệnh cấm tổ chức hoạt động cúng cô hồn để đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực.
Nhưng cảnh tượng bát nháo hỗn độn này vẫn diễn ra thường xuyên liên tục qua các năm.
Thực tế, đã có nhiều gia đình tổ chức cúng cô hồn trong tháng 7 gặp cảnh dở khóc dở cười khi các đối tượng lợi dụng trà trộn vào trộm.
Tỏ lòng thành với cha mẹ ông bà quá vãng không phải là do mâm cao cỗ đầy, không phải vàng mã lớn. Nếu như chúng ta mà tâm chưa hoàn toàn thanh toát, hiểu rõ là đốt vàng mã.
Không có ích lợi thì chúng ta theo như cổ xưa của ông bà, chỉ một chút tiền vàng gọi là sở biểu lòng thành thì cái đó cũng có thể làm được. Không chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh, với quan niệm trần sao âm vậy.
Tại nhiều tỉnh thành phố, nhiều gia đình cũng sẵn sàng bỏ ra hàng trăm triệu đồng tổ chức khóa lễ trong ngày rằm tháng 7 với các loại vàng mã khác nhau.
Tình trạng lạm dụng đốt vàng mã trong dịp lễ Vu Lan không còn mang ý nghĩa tâm linh mà đã biến tướng thành hoạt động mê tín dị đoan.
Một số thầy cúng đã cấu kết với những cơ sở làm hàng mã để lợi dụng lòng tin của gia chủ.
Mà phán phải mua nhiều voi ngựa, hình nhân thế mạng.
Tiền vàng cho các vị thần linh và những người đã khuất.
Một số gia đình chẳng những đốt điện thoại, đô la, tiền âm phủ làm từ giấy.
Mà còn tìm mua thẻ SIM, cây ATM hàng mã để hóa vì tin rằng người âm cũng cần rút tiền, gửi tiền.
Thưa quý vị, được xem là một trong những ngày lễ lớn nhất của Phật giáo.
Lễ Vu Lan báo hiếu được tổ chức từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 15.

Trong dịp này, nhiều ngôi chùa cũng đang chuẩn bị cho lễ tụng kinh Vu Lan, lễ cầu siêu, kinh báo hiếu phụ mẫu.
Thuyết giảng ý nghĩa Vu Lan báo hiếu hay nghi thức bông hồng cài áo.
Tri ân công đức sinh thành của cha mẹ với mong muốn người dân hướng đến những điều thiện.
Không làm biến tướng nét đẹp văn hóa truyền thống lâu đời của người Việt.
Chùa Linh Sơn, thành phố Hà Nội.
Với quan niệm của nhà Phật là phổ độ chúng sinh.
Nhà chùa cho người dân đăng ký tham dự khóa lễ cầu siêu trước ngày rằm tháng 7.
Những gia đình có cha mẹ, người thân đã khuất.
Nhà chùa cũng thường xuyên nhắc người dân đi lễ với sự thành kính.
Trong đời sống nên thực hành tiết kiệm, tránh lãng phí và làm nhiều việc thiện.
Đó chính là tạo phúc đức cho bản thân và gia đình.
Cái tháng 7 á, nếu mà người con nào mà theo đúng Phật giáo.
Là mình chỉ có thành tâm mình nghĩ đến cha mẹ.
Rồi mình đến chùa mình xin nhà chùa làm lễ cầu siêu cho cha mẹ.
Ông bà thôi.
Chứ còn cái vấn đề này là theo đạo Phật là không có vàng mã.
Để thay đổi thói quen đốt nhiều vàng mã.
Từ năm nay, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tuyên truyền tới các Phật tử.
Không đốt vàng mã tại các chùa.
Chính quyền địa phương cũng khuyến khích người dân hạn chế đốt vàng mã.
Bài trừ các tệ nạn mê tín dị đoan.
Vì vậy, nhiều người đã thực hiện đúng theo giáo lý nhà Phật.
tôi nghĩ là cái tâm chính là mình phải tu tại gia
tôi nghĩ là đương nhiên là mình phải tu tại gia

Đương nhiên là nhà mình trước khi mình đi đến các cái chỗ khác.
Thì là nhà mình cũng phải là chỉnh chu trước đã.
Không cần lớn nhưng mà nó phải đầy đủ.
Cũng như là những cái gì mà mình biết.
Quan điểm của mình là thế.
Còn thực ra để ra đường đây mình đến đây nó cũng chỉ thành tâm thôi.
Tôi nghĩ là mình có điều kiện thì mình sẽ đi nhiều chùa hơn.
Còn nếu mà không thì không có thời gian.
Thì mình sẽ đi những cái chùa nào gần nhà mình trước.
Theo tôi thì là ngày lễ Vu Lan này của bố mẹ.
Thì mình tưởng nhớ đến bố mẹ.
Thì mình mua hương hoa hoặc là mình làm một mâm cỗ chay.
Mình thắp hương tại nhà.
Không thì mình lại ra chùa, mình mua hoa quả, mình dâng lên.
Còn tiền vàng mã thì theo tôi thì thôi không nên đốt tiền vàng mã.
Theo Hòa thượng Thích Bảo Nghiêm.
Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tinh thần của đại lễ Vu Lan trong đạo Phật là dạy mỗi người.
Trong đời sống hàng ngày nên thực hiện việc báo ân, báo hiếu.
Phật dạy con người có bốn ân nặng.
Ân phụ mẫu sinh thành, ân thầy bạn dạy răn.
Ân quốc gia xã hội, ân chúng sinh đồng loại.
Như vậy, lễ Vu Lan báo hiếu không chỉ có ý nghĩa tôn giáo.
Mà còn mang tính xã hội, tính giáo dục đạo đức sâu sắc.
Bà con đến chùa theo đúng chính pháp, tụng kinh niệm Phật.
Và đặc biệt là hãy hướng vào cái tâm thiện.
Thương yêu những người khổ đau, những người gặp hoạn nạn khó khăn.
Những em mồ côi để mà tặng quà, để mà làm điều thiện.
Và hướng vào những.
Hương linh các anh hùng liệt sĩ viếng nghĩa trang liệt sĩ.
Thăm hỏi, động viên những gia đình có công cách mạng.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Để phát huy ý nghĩa tích cực của văn hóa tín ngưỡng tôn giáo.
Đồng thời hạn chế những tiêu cực nảy sinh trong quan niệm.
Và thực hành lễ Vu Lan, mỗi người dân nên tìm hiểu.
Về nguồn gốc, ý nghĩa, cách hành lễ truyền thống.
Từ đó góp phần xây dựng nếp sống văn hóa lành mạnh trong xã hội.
Hướng con người tới những việc làm tốt đẹp trong cuộc sống hàng ngày.
Sáng nay, một trận mưa lớn trong nhiều giờ đã khiến cho hàng loạt tuyến phố.
Tại Hà Nội ngập sâu từ 30 cho đến 50 cm, nhiều xe máy, ô tô chết máy giữa đường.
Tại một số điểm như phố Trần Cung, Hoàng Quốc Việt, Phan Văn Trường.
Nguyễn Xiển, Triều Khúc, khu vực trung cư Eco Home 123 và Bệnh viện E.
Có hiện tượng ngập úng và đọng nước.
Ngoài ra tại đại lộ Thăng Long cũng có hiện tượng ngập úng.
Khu vực cầu chui số 3, số 5 thuộc địa bàn huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Dẫn tới phương tiện di chuyển khó khăn.
Do mưa lớn vào ngày nghỉ, lượng phương tiện lưu thông trên địa bàn thành phố.
Ít hơn ngày thường nên đã hạn chế ủn tắc giao thông.
Sau khi mưa ngớt khoảng 20 đến 40 phút, nước tại các điểm ngập úng.
Trên đường phố Hà Nội cơ bản đã rút hết nước, phương tiện đi lại thuận lợi hơn.
Do mưa lớn vẫn đang tiếp tục diễn ra nên công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội đã huy động nhân viên cùng các thiết bị máy móc.
Ứng trực ở các khu vực có nguy cơ ngập úng cao để kịp thời vớt rác thải.
Hạn chế úng ngập, đặt biển cảnh báo hướng dẫn giao thông giúp cho người dân đi lại an toàn.
Các khu vực cống điều tiết, trạm bơm trong hệ thống đã sẵn sàng hoạt động.
Để bơm hút tiêu nước, hạ mực nước ở các sông.
Thưa quý vị, chỉ còn một vài tháng nữa, miền Trung sẽ bước vào mùa mưa bão.
Người dân và chính quyền ở các địa bàn miền núi lại nơm nớp nỗi lo.
Đối mặt với nguy cơ sạt lở.
Nhất là khi nhiều khu vực đang ở trong vùng không an toàn.
Ghi nhận tại huyện miền núi Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Khu vực thôn 1 xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Khu đất trống này vốn là ngôi nhà kiên cố của gia đình ông Huỳnh Văn Ba.
Trận sạt lở năm 2020 đã cuốn đi tất cả.
Nứt đất nó đi từng lớp từng lớp.
Cách nhau cái 4-5 mét nứt đường nó trụt xuống.
Trụt xuống cỡ 4 mét á, cái vô đoạn nữa cái là nứt ra cái trụt xuống.
Một số nhà cửa đã bị cuốn trôi.
Quả đồi trước mặt bị nứt gãy.
Những hộ dân sống trong khu vực thôn 1 xã Trà Mai.
Bất cứ ai cũng có thể hình dung ra được điều gì sẽ xảy ra.
Nếu như chỉ cần vài trận mưa lớn.
Mấy cán bộ thì báo trước rồi, trừ dân bà con thì phải lo chứ.
Lo để trúng mùa mưa bão này nhưng phải lo đi chứ.
Chứ ai dám ở nữa vì nó sạt lở để dần dần dần dần.
Đó. Sợ sau này nó xuống lùng lằn ai biết được.
Hiện nay trên địa bàn huyện Nam Trà My có 15 khu vực dân cư ở trong vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Ngay cả khu vực trung tâm hành chính huyện cũng đối mặt với mối lo sạt lở khi mà quả đồi phía sau.
Đã xuất hiện nhiều vết nứt lớn. Để ứng phó, chính quyền huyện Nam Trà My cho biết trước mắt sẽ.
Tiến hành di dời 7 khu dân cư đến nơi an toàn. Địa phương cũng đã chủ động xây dựng phương án phòng.
Chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn, các phương án đưa ra chặt chẽ hơn so với những năm trước.
Rút kinh nghiệm những năm trước thì chúng ta có sự bị động, nhưng mà năm nay là cương quyết.
Chỉ đạo của huyện là không để bị động bất ngờ tất cả các tình huống nào. Đối với lại khu dân cư thì.
Cũng chỉ đạo cho các đội xung kích là có ngay cái phương án về sơ tán dân trong cái trường hợp.
Cấp. Về đối với các tuyến đường giao thông thì chúng tôi đã ứng trực hết tất cả các phương tiện.
Huy động phương tiện, vật tư, rồi máy móc của các doanh nghiệp trên địa bàn, kể cả các doanh.
Chỉ điểm để là ứng trực tất cả các tuyến. Bên cạnh nỗ lực của địa phương, chính quyền Nam.
Trà My mong muốn được hỗ trợ xây dựng kè chống sạt lở kết hợp hạ thấp quả đồi ở khu vực trung tâm.
Huyện để có quỹ đất dự trữ, bố trí di dời tái định cư. Trước mắt thì cũng mong muốn tỉnh là.
Hỗ trợ làm cái bờ kè trước khoảng 70 tỷ để đó mà để làm sao đó để chứ còn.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
Ứng phó với nguy cơ sạt lở tại huyện Nam Trà My nói riêng và khu vực miền núi nói chung không phải là.
Bài toán đơn giản, cần huy động mọi nguồn lực để bảo đảm tính mạng, tài sản của nhà nước và nhân dân.